Năm 2010, Việt Nam là chủ tịch ASEAN và đã tổ chức thành công nhiều hoạt động của ASEAN.
Sau 10 năm vào năm 2020, chúng ta sẽ vinh dự giữ vai trò chủ tịch của ASEAN.
Việc Việt Nam đảm nhận vai trò chủ tịch vào năm 2020 có ý nghĩa quan trọng.
Vừa là trách nhiệm, vừa là cơ hội để nâng cao vị thế và vai trò của Việt Nam trong khu vực và trên trường quốc tế.
Năm 2020 cũng là một năm với nhiều dấu mốc lớn đối với cả Việt Nam và ASEAN.
Việt Nam luôn xác định ASEAN là ưu tiên hàng đầu.
Đó cũng chính là tinh thần chỉ thị số 25 của Ban Bí thư về việc đẩy mạnh nâng tầm đối ngoại đa phương đến năm 2030.
Kim chỉ nam cho hoạt động đối ngoại đa phương trong hơn 10 năm tới.
Việt Nam mong muốn tiếp tục đóng góp thực chất hơn nữa vào tiến trình xây dựng, phát triển cộng đồng ASEAN đoàn kết.
Có vai trò trung tâm ở khu vực, hướng tới một ASEAN hài hòa, gắn kết, bản sắc.
Có khả năng thích ứng cao, ngày càng phát triển thịnh vượng.
Có vai trò trách nhiệm trong giải quyết các vấn đề toàn cầu.
Việt Nam coi trọng, trông đợi và sẵn sàng làm hết sức mình để năm Chủ tịch ASEAN 2020 thành công.
Đến thời điểm hiện tại, các khâu chuẩn bị đã được các cấp các ngành của Việt Nam khẩn trương triển khai.
Một cái điều mà tôi vẫn hay nói là người Việt Nam chúng ta hay lo xa.
Điều đó cũng rất đúng là chúng ta cũng đã chuẩn bị cho làm vai trò chủ tịch của ASEAN cũng từ rất sớm.
Không phải đợi đến năm 2019 này chúng ta mới bắt đầu chuẩn bị.
Và đây cũng là cái kinh nghiệm mà chúng ta đã thành công rất là nhiều thành công năm 2017 khi chúng ta làm chủ.
và chủ nhà apec thì chúng ta cũng đã chuẩn bị từ hai đến ba năm trước đó và bây giờ asean với kinh nghiệm đó chúng ta cũng đã chuẩn bị

Hay địa điểm hay là những cái gọi là khâu tổ chức của ASEAN.
Thì khâu tổ chức thì chúng ta cũng rất mừng là chúng ta đã có kinh nghiệm rất là tốt.
Và chúng ta tin rằng là cái khâu tổ chức của chúng ta sẽ rất thành công.
Và sẽ trở thành là cái điểm như hiện nay vẫn nói là Việt Nam đang là cái điểm mà đã tổ chức là thành công.
Và các nước đều là có cái thông tin.
Và khâu thứ ba là chúng ta phải làm sao 2020 quảng bá để nâng tầm Việt Nam hơn nữa.
Thì đó là ba cái vấn đề chính để tổ chức cho hội nghị làm chủ nhà cho ASEAN.
Không chỉ là ASEAN chủ nhà mà nó phải là có tính lan tỏa của nước chủ nhà năm 2020.
cuối năm hai nghìn mười tám

Quốc gia ASEAN đã được thành lập.
Xác định đây là nhiệm vụ quan trọng trong công tác đối ngoại.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và có những chỉ đạo cụ thể để Ủy ban hoạt động hiệu quả, hiệu lực.
Theo Thủ tướng, năm 2020 đánh dấu chặng đường 25 năm Việt Nam trở thành một thành viên trong đại gia đình ASEAN.
Và Việt Nam tự hào rằng trong mỗi thành công của ASEAN đều có dấu ấn đóng góp đậm nét của Việt Nam.
Một thành viên tích cực, chủ động, có trách nhiệm.
Luôn chung tay cùng các quốc gia thành viên khác trong củng cố đoàn kết, phát triển ASEAN ngày càng vững mạnh.
Việt Nam chúng ta coi trọng, trông đợi và sẵn sàng làm hết sức mình để năm Chủ tịch ASEAN 2020 thành công.
Điều quan trọng hàng đầu là các bộ, các cơ quan, các địa phương, các doanh nghiệp, từng người dân chúng ta.
Phải cùng nhận thức rõ về tầm quan trọng chiến lược của hợp tác ASEAN.
Và thấy được những lợi ích, cơ hội to lớn mà ASEAN mang lại.
Và hãy tự hào và hành động với tinh thần là.
Doanh nghiệp ASEAN, công dân ASEAN.
Như vậy, sức sống của ASEAN sẽ loan tỏa rộng lớn.
Khơi dậy sự chủ động, sáng tạo, cùng nhau hợp tác, cùng nhau hành động.
Từ nay tới khi đảm nhận chính thức cương vị chủ tịch.
Ủy ban Quốc gia ASEAN sẽ có 9 phiên họp định kỳ.
Để thống nhất cách tiếp cận, triển khai xây dựng định hướng chủ đề.
Trọng tâm ưu tiên cho năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Từ đó để các bộ ngành, cơ quan liên quan có thể dần xúc tiến xây dựng các ý tưởng sáng kiến.
Một khâu quan trọng cũng đã được triển khai.
Đó là tuyên truyền cho công tác chuẩn bị, thực hiện vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Nhằm thông tin rộng rãi cho người dân trong nước và quốc tế về sự kiện quan trọng này.